Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị triển khai các giải pháp đẩy mạnh hoạt động xuất khẩu gạo trong những tháng cuối năm.
Từ đầu năm đến nay, hoạt động xuất khẩu gạo cả nước gặp nhiều khó khăn do thị trường nhập khẩu trên thế giới sụt giảm.
Cả nước chỉ xuất khẩu đạt 2,7 triệu tấn, trị giá hơn 1,18 triệu đô la Mỹ.
Trong bối cảnh đó, những tháng cuối năm, Bộ Công Thương khuyến khích các thương nhân tiếp tục xuất khẩu gạo.
Theo hướng đa dạng hóa thị trường, hướng đến thị trường mới, thị trường ngách, có yêu cầu sản phẩm chất lượng cao, có giá trị gia tăng.
Các bộ ngành địa phương đẩy mạnh công tác xúc tiến thương mại, tìm kiếm xác định các thị trường mục tiêu.
Tạo thuận lợi cho thương nhân, nâng cao hiệu quả hoạt động xuất khẩu gạo.
Đến nay, cả nước có 177 thương nhân đủ điều kiện kinh doanh xuất khẩu gạo sang các thị trường khu vực châu Phi, châu Âu và châu Mỹ.